Tuần qua, chất lượng không khí ở Hà Nội được cải thiện rõ rệt hơn tuần trước đó.
Chỉ số chất lượng không khí ở hầu hết các khu vực trên địa bàn thành phố được ngập sắc xanh và dao động từ 13 đến 18, có nghĩa là mức tốt.
Theo phân tích của Chi cục Bảo vệ môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Về cơ bản, có hai nguyên nhân chính tác động đến chất lượng không khí, đó là nguồn thải và thời tiết.
Hiện là thời điểm mùa hè nên trời nắng gắt, quang mây, kèm theo có một số ngày mưa rông trên toàn thành phố.
Giúp các chất ô nhiễm được khuếch tán.
Nông dân ngoại thành đã làm đất sản xuất vụ mùa, không còn đốt rơm rạ tràn lan như 2 tuần đầu tháng 6.
Nên chất lượng không khí cũng được cải thiện.
Chỉ số chất lượng không khí ở mức này cơ bản không ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân thủ đô.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tuần tới, khu vực Bắc Bộ và Hà Nội duy trì hình thái thời tiết nắng nóng.
Trời quang mây, chiều và tối có mưa rông, chất lượng không khí sẽ được cải thiện theo hướng tích cực.